các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đạo của Chính phủ tại công văn số 2263 VPCP KGVX về đẩy nhanh tiến độ việc tiêm vaccine mũi 3 cho người dân từ 18 tuổi trở lên. Bộ Y tế vừa có công văn gửi Ban Nhân dân các tỉnh, thành phố về việc yêu cầu các địa phương tăng cường và quyết liệt hơn nữa trong việc triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên. Vận động người dân tham gia tiêm chủng kịp thời, đầy đủ để đạt hiệu quả phòng bệnh tốt nhất.

An toàn của vaccine, vận động cha mẹ, người giám hộ đưa trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đủ điều kiện tiêm chủng tích cực tham gia tiêm chủng kịp thời và đầy đủ.
Số vaccine phòng COVID-19 đã tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên 192 523.174 liều, bao gồm mũi 1 71 414.390 liều, mũi 2 70 042.589 liều, mũi bổ sung 15 072.843 liều, mũi 3 35 993.352 liều.
Đến nay, đã có hơn 88.800 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi mũi 1.
Với tình hình dịch được kiểm soát như hiện nay, để duy trì nó, nước ta đang nỗ lực chiến dịch bao phủ vaccine.
Khi đạt được tỷ lệ tiêm chủng cao, chúng ta sẽ giảm thiểu tối đa được nguy cơ mắc bệnh và ca bệnh chuyển nặng khi nhiễm COVID-19.